Chiều ngày 23 tháng 11, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Vĩnh Long.
Đã có buổi tiếp xúc cử tri với trên 150 cử tri của xã Nhơn Phú và thị trấn Cái Nhum, huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long.
Phát biểu tại buổi tiếp xúc, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cho biết mặc dù gặp những khó khăn do dịch bệnh gây ra.
Nhưng kinh tế Việt Nam vẫn tăng trưởng dương và xuất khẩu hàng hóa cũng đạt được nhiều kết quả khả quan.
Các gia đình chính sách, người lao động bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19 cũng đã nhận được sự hỗ trợ kịp thời từ gói 62.000 tỷ đồng của chính phủ.
Ghi nhận những ý kiến của các cử tri, Phó Chủ tịch nước nhấn mạnh trong 7 luật sửa đổi bổ sung và thông qua tại kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14.
Có nâng mức xử lý xử phạt vi phạm hành chính lên mức tối đa với một số lĩnh vực.
Trong đó có lĩnh vực sản xuất hàng giả, hàng kém chất lượng ảnh hưởng tới sản xuất nông nghiệp và đời sống nông dân.
Cũng tại Vĩnh Long, Phó Chủ tịch nước đã tham dự chương trình gặp mặt biểu dương những tổ chức cá nhân có nhiều đóng góp cho trẻ em tỉnh Vĩnh Long.
Phó Chủ tịch nước đánh giá cao công tác bảo vệ, chăm sóc, giáo dục trẻ em của tỉnh Vĩnh Long.
Thông qua công tác tuyên truyền, vận động đã được nhiều tổ chức cá nhân chăm lo, đóng góp bằng vật chất tinh thần.
Để cùng lãnh đạo Đảng, Nhà nước cùng các bộ ban ngành thực hiện tốt công tác bảo vệ, chăm sóc và giáo dục trẻ em.
Những thành tích trong suốt thời gian qua của tỉnh Vĩnh Long đã góp phần vào thành tích chung của cả nước trong công tác chăm lo, bảo vệ, giáo dục trẻ em.